Chào mừng đồng chí Sỏn Say Sì Phan Đon sang thăm Việt Nam, khẳng định Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ và toàn diện đối với công cuộc đổi mới ở Lào.
Và tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, sự điều hành của chính phủ, sự giám sát của Quốc hội.
Nhân dân Lào sẽ tiếp tục giành được nhiều thành tiệu mới, to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân mỗi nước. Đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai chính phủ trong thời gian qua, kết quả cuộc hội đàm giữa hai phó thủ tướng chính phủ.
Và đề nghị hai chính phủ phối hợp chỉ đạo các bộ, ngành địa phương, doanh nghiệp chủ động tích cực phối hợp triển khai có hiệu quả các tuyên bố chung Việt Nam Lào.
Các thỏa thuận cấp cao giữa lãnh đạo hai đảng, hai nước, các hiệp định hợp tác giữa hai chính phủ và các chương trình kế hoạch hợp tác giữa hai bên.
Trong đó đi sâu trao đổi thông tin kinh nghiệm và các biện pháp để thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội của mỗi đảng.
Đề nghị hai bên tích cực chủ động, chuẩn bị cho kỳ họp lần thứ 40 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào, tiếp tục phối hợp tổ chức tốt các hoạt động của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.
Hôm nay 25 tháng 10, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 bước sang ngày làm việc thứ ba với nhiều nội dung quan trọng được bàn thảo.
Trong đó, Quốc hội sẽ bỏ phiếu kín để phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đối với ông Trương Quang Nghĩa.
Và chức vụ Tổng thanh tra Chính phủ đối với ông Phan Văn Sáu.
Cụ thể, buổi sáng, Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật quy hoạch.
Buổi chiều, sau khi trưởng ban công tác đại biểu báo cáo kết quả thảo luận tại đoàn đại biểu Quốc hội về phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đối với ông Trương Quang Nghĩa.
Và chức vụ Tổng thanh tra Chính phủ đối với ông Phan Văn Sáu, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc giải trình, tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội.
Quốc hội sẽ thành lập ban kiểm phiếu.
Sau đó bỏ phiếu kín để phê chuẩn việc miễn nhiệm hai chức vụ trên.
Ngay trong buổi chiều hôm nay, kết quả kiểm phiếu sẽ được công bố.
Sau đó Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn việc miễn nhiệm.
Tiếp đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ trình bày tờ trình về phê chuẩn việc bổ nhiệm nhân sự Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải và Tổng thanh tra Chính phủ.
Các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận ở đoàn về nội dung này.
Cũng trong thời gian làm việc chiều nay, Quốc hội sẽ nghe trình bày tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật bảo vệ bí mật nhà nước và dự án luật an ninh mạng.
Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền gần 3.600 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho tỉnh Hà Tĩnh và tỉnh Sơn La để hỗ trợ cho nhân dân bị ảnh hưởng của mưa lũ năm 2017.
Cụ thể, tỉnh Hà Tĩnh được xuất cấp 3.525,885 tấn gạo để hỗ trợ cứu đói cho nhân.
Dân bị ảnh hưởng cơn bão số 10 năm 2017, tỉnh Sơn La được xuất cấp 72 tấn gạo để hỗ trợ cứu đói cho nhân dân bị ảnh hưởng của mưa lũ năm 2017.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu hai tỉnh trên tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp, bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.
Trường hợp sau khi thực hiện, nếu vẫn còn khó khăn, tỉnh Hà Tĩnh báo cáo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét, tiếp tục hỗ trợ.
Chiến tranh đã lùi xa nhưng những thương tổn.
Do chiến tranh để lại đã khiến những người lính năm xưa phải đối mặt với bao khó khăn vất vả trong cuộc sống.
Trong hoàn cảnh ấy, phẩm chất người lính bộ đội Cụ Hồ đã trỗi dậy, tạo cho họ động lực vươn lên, tích cực tham gia lao động sản xuất, công tác xã hội, đóng góp công sức trí tuệ cho công cuộc xây dựng và phát triển quê hương đất nước.

Hiện tại, gia đình ông đang trồng gần 200 gốc bưởi đặc sản Khả Lĩnh, trong đó có 50 gốc bưởi đã cho thu hoạch, kết hợp chăn nuôi gà, lợn, bò và trên 3.000 m2 để nuôi cá. Mỗi năm cũng đem lại cho gia đình ông Thi nguồn thu nhập gần 200 triệu đồng.
Khi bộ đội về thì cảnh quê hương thì cũng là nghèo khó. Thế thì tôi cảm thấy, tôi thấy là mình phải làm gì đây?
Thế cho nên là trong khi tôi về được 6 tháng thì tôi đều là vào vào ngay ban.
Chấp hành Đảng của xã. Thế và từ đó cũng là cái nguồn cổ vũ thúc đẩy kinh tế của gia đình, thì tôi vừa làm kinh tế vườn và vừa tham gia sản xuất cho đến năm 99 tôi mới về hưu.
Trong cái lúc tôi về hưu lại là những lúc mà mình nhảy rỗi rảnh rỗi hơn thì tôi lao vào để mà chăn nuôi cũng như là trồng trọt, tận dụng đất để nâng đời sống của gia đình cũng như là tạo điều kiện cho con cái nó trưởng thành.
Để giải quyết bài toán về đồng vốn cho hội viên, nhiều phong trào cựu chiến binh giúp nhau phát triển kinh tế mang dấu ấn riêng của hội đã được triển khai như Ngày vì đồng đội, Quỹ ấm tình đồng đội, Ngôi nhà đồng ngũ đã lan tỏa qua các phong trào, đã có hàng chục tỷ đồng được các hội viên quyên góp, giúp nhau không tính lãi, hàng triệu cây, con giống và hàng vạn ngày công giúp nhau thoát nghèo.
Mình cứ dùng theo cái mô hình tức là.
Lỗi thời ngày xưa, tức là cái đoạn như kiểu là mình lão nông chí điền ấy, mình không am hiểu về cây giống con giống, không hiểu biết về khoa học kỹ thuật, không biết cách chăm sóc thì cũng không làm được.
Đến nay, Hội Cựu chiến binh tỉnh đã hoàn thành mục tiêu không còn hộ đói, tỷ lệ hộ cựu chiến binh nghèo là 15%, thấp hơn mức bình quân trong tỉnh 10%.
Cần nhất là phải có trí tuệ và có khoa học kỹ thuật, cộng với lại vốn thì là tất nhiên là phải do mình tạo ra rồi.
Sự nỗ lực cố.
Gắng vươn lên trong cuộc sống của các thương binh tuy tàn nhưng không phế, luôn là những tấm gương sáng về sự quyết tâm, nghị lực, ý chí vươn lên của người lính bộ đội Cụ Hồ và là một minh chứng sống sáng ngời trong việc học tập và làm theo lời dạy của Bác để các thế hệ trẻ noi theo.
Ngày 24 tháng 10, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã tổ chức khai giảng lớp tập huấn công tác tuyên truyền năm 2017 cho cán bộ nhân viên các đơn vị cơ sở trên hai tuyến biên phòng của tỉnh.
Trong thời gian 3 ngày, các học viên sẽ được hướng dẫn các kỹ năng quay phim, sử dụng các phương tiện điện tử trong tác nghiệp, viết tin bài, cách làm báo điện tử, phương pháp cộng tác các cơ quan báo chí.
Lớp tập huấn lần này nhằm góp phần nâng cao chất lượng công tác thông tin tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng trung ương và địa phương.
Thông qua lớp tập huấn nhằm trang bị cho các học viên những kỹ năng về làm báo theo hướng hiện đại, sát với thực tế, nhiệm vụ của đơn vị, góp phần cổ vũ.
Động viên cán bộ chiến sĩ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tại thành phố Huế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức hội thảo góp ý dự thảo đề án chương trình quốc gia mỗi xã một sản phẩm giai đoạn 2017-2020 và định hướng đến năm 2030.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hoàng Văn Thắng và các bộ ngành ở Trung ương cùng lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của 64 tỉnh thành trong toàn quốc.
Tham dự hội thảo.
Quán triệt tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, dự thảo đề án chương trình quốc gia mỗi xã một sản phẩm đang được xây dựng theo hướng mỗi xã tùy theo điều kiện của mình lựa chọn ra những sản phẩm độc đáo mang đậm nét đặc trưng của địa phương để phát triển.
Việc quảng bá rộng rãi các sản phẩm được chọn sẽ làm tăng khả năng sản xuất và tiêu thụ, tạo nhiều việc làm, tăng thu nhập cho người dân địa phương.
Từ đó tái đầu tư nâng cao chất lượng để đẩy mạnh khả năng cạnh tranh sản phẩm.
Qua đợt khảo sát đánh giá toàn quốc, đến nay có 63 tỉnh thành phố có báo cáo về thực trạng các sản phẩm của các địa phương, với hơn 4.820 sản phẩm có tiềm năng để tổ chức sản xuất trong chương trình quốc gia mỗi xã một sản phẩm.

Ghi nhận ngay sau đây. Khi mua một món quà làm kỷ niệm, tôi thấy mình phải trả giá tiền cao hơn so với những người bản địa. Tôi không thích như vậy.
Nhiều du khách nước ngoài khi đến Việt Nam đã không quay trở lại nữa, mặc dù Việt Nam luôn được biết đến là điểm đến thân thiện, mến khách.
Muôn vàn lý do đã được chỉ ra như chất lượng dịch vụ chưa được tốt, có sự phân biệt về giá cả, sự liên kết giữa các vùng miền còn yếu, cơ sở hạ tầng chưa tốt.
thậm chí là ngay cả các vùng biển còn yếu cơ sở hạ tầng chưa tốt
Cả những du khách Việt Nam giờ đây lại chọn lựa việc đi du lịch nước ngoài bởi sự thuận tiện và dịch vụ chuyên nghiệp hơn.
Thái Lan dịch vụ của họ thứ nhất là tốt, thứ hai là giá vé máy bay cũng rẻ so với đi với trong nước, ví dụ như đi Sài Gòn chẳng hạn, rồi là lại còn không mất tiền visa.
Và sang bên đấy thì cái ăn nghỉ các thứ nó cũng nói chung là điều kiện thì tốt và đảm bảo.
Ngoài ra thì việc phát triển các sản phẩm du lịch đặc trưng vùng miền như bay trên mùa vàng của Yên Bái, du lịch homestay ở Hà Giang hay hiện tượng tour không đồng đã từng diễn ra cũng là những lý do khiến du khách ngần ngại đến với Việt Nam.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đang có một cái đợt đi kiểm tra, thanh tra các cái cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú cũng như là tại các khu điểm du lịch.
Thì đến thời điểm hiện nay thì cũng chưa phát hiện nào có cái cơ sở kinh doanh lưu trú mà đón khách không đồng.
Có một số hiện tượng phản ánh nhưng mà chúng tôi đã cử thanh tra và kiểm tra các cái đoàn hướng dẫn, thẻ hướng dẫn viên và cũng như hợp đồng của khách, thì qua kiểm tra chúng tôi cũng đã xử lý một số trường hợp không có cái hợp đồng với khách này, không có mang thẻ đi thì chúng tôi đã xử lý.
Vấn đề về nhân sự của chúng ta là chưa được đào tạo một cách bài bản. Hầu như là chúng ta đều phải thuê qua một cái kênh để thương mại để đáp ứng cái nhu cầu của cái người hướng dẫn viên du lịch.
Thế có nghĩa đặt ra bài toán là hiện nay là nhân sự vấn đề về du lịch chúng ta cũng tương đối là hạn chế.
Trình độ của chúng ta cũng tương đối là kém so với những người hướng dẫn viên du lịch, bởi vì họ làm chuyên nghiệp hàng mấy chục năm nay rồi.
Thế do vậy mà để một cái tuyến du lịch thành công thì cái việc đầu tiên ấy, ngoài cái việc mà chúng ta có nghỉ dưỡng rồi dịch vụ ăn uống đi lại thì cái người hướng dẫn viên là cực kỳ quan trọng.
Những giải pháp như đa dạng hóa sản phẩm du lịch, khai thác các yếu tố văn hóa bản địa, nâng cao chất lượng dịch vụ, nỗ lực mời gọi các nhà đầu tư về cơ sở hạ tầng, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực không phải là vấn đề mới.
Ngành du lịch cần có sự đầu tư bài bản, chuyên nghiệp và giải pháp đồng bộ.
Đầu tư du lịch không phải cứ có tiền là làm được mà phải thực sự hiểu nghề, yêu nghề và có tâm với nghề thì mới có thể tạo ra những sản phẩm du lịch bền vững và hấp dẫn.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 10, Trường Đại học Tôn Đức Thắng và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức hội thảo Nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao và công nghệ thông minh trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Theo nhận định của các chuyên gia nông nghiệp, trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, nếu ngành nông nghiệp không chủ động ứng dụng công nghệ cao và công nghệ thông minh để nâng cao năng suất.
Chất lượng sản phẩm và khả năng cạnh tranh sẽ đánh mất thị trường tiềm năng ngay trên sân nhà khi nông sản của các nước tràn vào nước ta.
Kinh nghiệm thực tế này cũng đã cho thấy, hiện nay tại tỉnh Lâm Đồng, nhờ áp dụng công nghệ cao vào nông nghiệp như trồng hoa, cà phê, ca cao, trồng rau sạch, chăn nuôi.
Không sử dụng hóa chất độc hại đã đem lại năng suất cao hàng chục lần so với sản xuất nông nghiệp truyền thống trước đây.
Đồng thời hiện nay, các nhà đầu tư về nông dân của Nhật Bản cũng đã đầu tư vào tỉnh Lâm Đồng để trồng hoa và trồng rau sạch, tiêu thụ trên thị trường và xuất khẩu.
Hội thảo là dịp để cho sinh viên nắm bắt được chủ trương khởi nghiệp.
Và các thông tin về phát triển các công nghệ sản xuất mới, phát triển nông nghiệp thông minh.
Tỉnh Phú Yên vừa hạ thủy thành công con tàu cá vỏ gỗ lớn nhất từ trước tới nay do công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thương mại Hùng Thi đóng.
Đây cũng là doanh nghiệp đầu tiên của tỉnh Phú Yên tham gia đóng các loại tàu cá công suất lớn phục vụ ngư dân bám biển dài ngày, đánh bắt hải sản xa bờ.
Tàu cá của ông Đặng Ân ở xã Hiệp Hòa Nam, huyện Đông Hòa được hạ thủy, tiếp nước thành công ngoài sự mong đợi.
Vui mừng của hàng trăm ngư dân.
Tàu cá mang số hiệu PI 95627 TS có công suất máy chính 650 mã lực, chiều dài thiết kế 19,9 m, rộng 6,5 m, chiều cao mạn là 2,9 m, chuyên nghề lưới vây với tổng vốn đầu tư là hơn 8 tỷ đồng.
Đây cũng là tàu cá công suất lớn đầu tiên do công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thương mại Hùng Thi đóng trên đất Phú Yên.

Cao. Dự án đóng tàu của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thương mại Hùng Thi được xây dựng trên diện tích hơn 3,5 hectare, gồm xưởng đóng và sửa tàu cá với 60 ụ tàu, xưởng mộc, các kho gỗ thành phẩm với kinh phí đầu tư là hơn 33 tỷ đồng.
Giai đoạn 1, mỗi năm dự án sẽ đóng mới từ 50 đến 70 tàu vỏ gỗ, công suất từ 400 mã lực trở lên và sửa chữa khoảng 500 lượt tàu cá.
Giai đoạn 2 tiếp tục đầu tư nhà máy đóng sửa tàu cá vỏ thép và composite. Mình sẽ.

Bởi vì cái tàu gỗ thì theo mình biết là tàu gỗ chiều sâu của nước chừng khoảng 2 mét thì tàu gỗ ra vào tốt, nhưng mà tàu sắt thì phải là chiều sâu phải từ 4 mét trở lại.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, từ năm 2014 đến nay, ngư dân Phú Yên đã đóng mới khoảng 55 tàu cá và cải hoán hơn 225 tàu có công suất lớn hơn 400 mã lực.
Nhu cầu đóng mới sửa chữa tàu cá hiện nay của ngư dân là rất lớn, khoảng từ 70.
Đến 100 tàu đóng mới mỗi năm, trong khi đó có 30% tàu cá trong tỉnh và từ 300 đến 500 tàu cá ngoài tỉnh có nhu cầu sửa chữa hàng năm.
Dự án đang hoàn tất thủ tục để được công nhận là cơ sở đóng mới, nâng cấp, cải hoán tàu cá vỏ gỗ có tổng công suất máy chính từ 400 mã lực trở lên, đáp ứng cơ bản điều kiện về nhà xưởng, trang thiết bị đóng tàu theo quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Công tác thực thi bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ trên trường quốc tế vẫn còn nhiều hạn chế.
Mặt khác, hiểu biết của doanh nghiệp Việt Nam trong lĩnh vực này còn khá mơ hồ, không đánh giá hết vấn đề và dẫn tới những thiệt hại lớn.
Đó là kết luận của các chuyên gia tại hội thảo về bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ ở nước ngoài cho doanh nghiệp Việt Nam do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Hội Sở hữu trí tuệ Việt Nam và Tổ chức Sở hữu trí tuệ Thế giới tổ chức tại Hà Nội.
Theo số liệu của Cục Sở hữu trí tuệ công bố tại hội thảo, trong vòng 5 năm qua, Cục chỉ nhận được 506 đơn đăng ký quốc tế về nhãn hiệu từ các doanh nghiệp trong nước.
Con số này là quá nhỏ so với hàng chục nghìn thương hiệu hàng Việt xuất ra thị trường quốc tế trong khoảng thời gian này.
Các chuyên gia đều khẳng định hiện vẫn còn rất nhiều doanh nghiệp thờ ơ hoặc lúng túng trong việc giải quyết các vấn đề liên quan tới xác lập, bảo vệ và khai thác thương mại quyền sở hữu trí tuệ.
Để giải quyết thực trạng này, các chuyên gia cho rằng bản thân các doanh nghiệp cần chủ động hơn nữa trong việc tìm hiểu, nâng cao nhận thức về sở hữu trí tuệ.
Bên cạnh đó, đại diện Cục Sở hữu trí tuệ cũng khẳng định Chính phủ Việt Nam cùng toàn bộ hệ thống đăng ký bảo hộ và thực thi quyền sở hữu trí tuệ đang hoàn thiện và nâng cao hơn nữa tính hiệu quả của hoạt động bảo hộ và thực thi quyền sở hữu trí tuệ nhằm bảo vệ quyền lợi của các doanh nghiệp Việt trên thị trường quốc tế.
Hồ Châu Pha, nơi cung cấp nước sinh hoạt cho hàng nghìn hộ dân của huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đang bị đe dọa nghiêm trọng bởi nguồn nước thải của một trang trại chăn nuôi lợn.
Dù người dân địa phương đã nhiều lần gửi đơn kiến nghị đến các cơ quan chức năng, nhưng đến nay thì chính quyền huyện vẫn chưa có một giải pháp cụ thể để xử lý tình trạng ô nhiễm này.
Theo người dân xã Tóc Tiên, trang trại chăn nuôi lợn này tồn tại gần 10 năm qua và chỉ sau một thời gian hoạt động.
Đã khiến cuộc sống của người dân quanh vùng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Mới đầu chỉ là mùi hôi thối, về sau mức độ ô nhiễm nặng hơn khi nước thải chảy tràn ra khu dân cư.
Nước này này nó chảy trực tiếp từ trên trại heo á, mà nó chảy xuống dưới cái hồ này á, là trữ nước của nó là cỡ cỡ 200 hecta trở lên.
Mà cái nguồn nước này là còn lọc để phục vụ cho bà con hết cả cái vùng huyện Tân Thành ấy, nhưng đặc biệt là nghiêm trọng về mùi hôi thối ấy.
Bây giờ nó đỡ này, còn sáng sớm.
Mà ngồi đây không thể uống cà phê được mà.
Cái này là không phải riêng chú mà riêng của toàn dân xóm này, tổ này.
Nước phân heo cứ xả ra đường.
Cách đây 2 năm đã chạy xuống hồ và băng qua đường, chú đã phản ánh.
Nhưng hôm nay lại là bể tường. Thì chuyện bể tường họ xây lại.
Nhưng mà cái nước ở dưới này nó chạy qua cái cống này luột, nó băng vô nhà là gồm đây là có 8 hộ.
Là phân heo là ngập 5 đến 60 phân.
Qua tìm hiểu, đây là trang trại chăn nuôi lợn của công ty cổ phần thương mại dịch vụ phát triển Đông Á.
Nước thải của trang trại nuôi lợn này đã ngấm xuống tầng nước ngầm, gây ô nhiễm nguồn nước sinh hoạt của nhiều người dân.
Trước là không có nhưng bây giờ là toàn bộ cứ xả ra liên tục luôn.
Cái nước cứt heo là cứ nắng cũng như mưa, mưa như nắng, cứ xả cái nước cứt heo xuống đó, vườn nhà tôi bây giờ đó cây cối là chết hết trơn rồi đó.
Nuôi mấy đó.
Gà nhà nuôi cả ngàn con gà đây.
Thả ra một cái là nhiễm bệnh, chết hết trơn.
Trước tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng này, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã nắm được tình hình và đã có chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương xuống địa bàn.
Xác định mức độ ô nhiễm, nhưng đến nay vẫn chưa xử lý tình trạng ô nhiễm trên.
Thiết nghĩ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cần sớm có phương án xử lý tình trạng nước ô nhiễm để bảo đảm nguồn nước sinh hoạt cho người dân nơi đây.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết ngày 24 tháng 10, đơn vị đã ra quyết định khởi tố 3 đối tượng có hành vi vận chuyển 31 hộp pháo nổ vượt biên giới nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Trước đó, trong lúc làm nhiệm vụ tại thôn Na Lốc 4, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, đội tuần tra kiểm soát đồn biên phòng Bản Lầu phối hợp với Chi cục Hải quan.
Huyện Mường Khương đã phát hiện và bắt giữ ba đối tượng đang có hành vi vượt biên giới trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Tang vật thu giữ gồm một ba lô, trong đó có chứa 31 hộp pháo các loại có tổng trọng lượng là hơn 36 kg.
Tại đồn biên phòng, các đối tượng Nguyễn Văn Tùng, sinh năm 1999, Đỗ Văn Nguyên, sinh năm 1996 và Phan Văn Thái, sinh năm 1997, đều trú tại xã An Thịnh, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, khai nhận.
Cả ba đối tượng đã góp tiền rủ nhau bắt xe khách.
Từ Yên Bái lên Lào Cai để vượt biên sang Trung Quốc mua số pháo trên với giá 4 triệu đồng về đốt và bán kiếm lời trong dịp Tết.
Trong phần tin thế giới, Tây Ban Nha cảnh báo thủ hiến Catalonia có thể mất hết quyền lực.
Mỹ công bố bản mẫu bức tường biên giới với Mexico.
Chỉ 5 ngày trước thời điểm Thượng viện Tây Ban Nha bỏ phiếu thông qua việc áp dụng điều 154.
Của hiến pháp áp đặt quyền lãnh đạo trực tiếp của chính phủ trung ương đối với khu vực Catalonia.
Phó Thủ tướng Tây Ban Nha bà Saende Santamaria cảnh báo, thủ hiến Catalonia sẽ mất toàn bộ quyền lực.
Cũng như là sẽ bị cắt lương nếu như điều 155 được kích hoạt.
Phát biểu trước báo giới, Phó Thủ tướng Tây Ban Nha Santa Maria đã cảnh báo về những hậu quả tiêu cực.
Mà lãnh đạo vùng Catalonia, ông Carles Puigdemont phải đối mặt trong trường hợp Thượng viện Tây Ban Nha.
Thông qua việc áp dụng điều 155 của hiến pháp áp đặt quyền lãnh đạo trực tiếp của chính phủ trung ương đối với khu vực này.
Thủ hiến Catalonia sẽ không còn là thủ hiến nữa khi việc áp dụng điều 155 của hiến pháp được nhất trí thông qua.
Cũng như không thể ra các quyết định có giá trị về mặt pháp lý hoặc mang tính bắt buộc đối với chính quyền khu vực.
Hoặc đối với người khác, ông ấy sẽ bị cắt lương cho chức danh thủ hiến và không còn được tiếp cận với mọi lương bổng.
Và quyền lợi của một thủ hiến bởi vì ông ấy đã bị tước mất chức vụ đó.
Bà Santa Maria cho biết chính quyền Maldives có thể tạm thời đình chỉ một đại diện để lãnh đạo khu vực Catalonia.
Sau khi Thượng viện thông qua quyền lãnh đạo trực tiếp của chính quyền Maldives đối với vùng tự trị này.
Dự kiến Thượng viện Tây Ban Nha sẽ bỏ phiếu thông qua biện pháp này vào ngày 27 tháng 10 tới.
Quan ngại trước bối cảnh căng thẳng leo thang giữa chính quyền Iraq và chính quyền khu tự trị người Kurd.
Sau khi Baghdad triển khai binh sĩ mở chiến dịch kiểm soát tỉnh Kirkuk.
Nhằm đáp trả cuộc trưng cầu ý dân về độc lập tại vùng lãnh thổ của người Quốc ở miền Bắc Iraq.
Mới đây, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã hối thúc hai bên giải quyết xung đột.
Thông qua đối thoại về vấn đề quyền tự trị của người Quốc và các vùng lãnh thổ liên quan.
Phát biểu tại cuộc làm việc với Thủ tướng Haider al-Abadi nhân chuyến thăm Iraq.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson kêu gọi các bên ngồi vào bàn đàm phán để giải quyết tất cả các bất đồng.
Ông Tillerson khẳng định quan điểm của chính quyền Mỹ là ủng hộ Iraq không.
Thừa nhận tính pháp lý của cuộc trưng cầu dân ý của người Quốc.
Về phần mình, Thủ tướng Haider al-Abadi cho rằng nước này thực thi đầy đủ những quy định trong.
Hiến pháp quy định phải có chính quyền liên bang tại những khu vực bất đồng. Việc mất quyền kiểm.
Soát đối với các khu vực do chính quyền tự trị người Kurd quản lý, trong đó có tỉnh Kirkuk.
Đã giáng một đòn nghiêm trọng vào nguồn tài chính của vùng tự trị.
Vốn chủ yếu dựa vào nguồn thu nhập từ xuất khẩu dầu mỏ ở tỉnh Kikwit.
Trong bối cảnh Quốc hội Mỹ vẫn đang bị chia rẽ sâu sắc về vấn đề xây dựng bức tường biên giới với.
Mexico. Hôm qua, những bản mẫu của bức tường biên giới bắt đầu được trưng bày, bất chấp khả năng.
Công trình trị giá hàng tỷ đô la Mỹ trở thành hiện thực ngày càng mong manh. Có 5 trong số 8 bản mẫu cuối.
Cùng của bức tường biên giới giữa Mỹ và Mexico đang được trưng bày tại khu vực biên giới gần San.
Diego, bang California. Nhà chức trách sẽ kiểm tra khả năng của một người có thể.
Qua hoặc đào xuống bức tường dễ hay khó trước khi đưa ra bản mẫu cuối cùng.
Ông Donald Trump đã từng nhấn mạnh rằng Mexico sẽ phải trả chi phí cho bức tường mà theo các.
Chuyên gia là có thể lên tới 22 tỷ đô la Mỹ và mất hơn 3 năm để hoàn thành. Tuy nhiên.
Chính quyền bang California đã phản đối kế hoạch này vì cho rằng bức tường biên giới vi phạm các.
Tiêu chuẩn liên bang về môi trường cũng như các điều khoản hiến pháp liên quan đến việc phân.
Quyền và quyền của các bang. Các nhà tài trợ quốc tế đã cam kết gần.
345 triệu đô la Mỹ hỗ trợ nhân đạo cho khoảng 900.000 người Hồi giáo Rohingya tại Bangladesh.
Tại một hội nghị quốc tế diễn ra mới đây ở thành phố Geneva, Thụy Sĩ. Sự kiện do các cơ quan liên.
Hợp Quốc, Liên minh châu Âu và Kuwait phối hợp tổ chức. Các nhà tổ chức đặt mục tiêu kêu gọi
Bốn triệu đô la Mỹ hỗ trợ cộng đồng người Rohingya và những cộng đồng tiếp nhận họ tại Bangladesh.
Trong đó 100 triệu đã được đóng góp hoặc cam kết trước khi diễn ra hội nghị. Theo Liên Hợp Quốc.
Số tiền trên là cần thiết để hỗ trợ 1,2 triệu người tại miền nam Bangladesh.
Trong đó có 300.000 người là dân cư địa phương và gần 900 người là người Rohingya.
Tình trạng bạo lực bùng phát tại bang Rakhine, tây nam của Myanmar, đã buộc 600.000 người Rohingya.
Phải rời bỏ nhà cửa chạy sang Bangladesh lánh nạn. Đây được xem là một cuộc khủng hoảng tị nạn.
Leo thang nhanh nhất trong thế giới hiện nay. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các.
Bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.